Hiện nay tại thành phố Đà Nẵng, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng vũ khí tự chế để giải quyết mâu thuẫn ngày càng gia tăng.
Gây mất an ninh trật tự và hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước thực trạng này, Công an phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà đã tổ chức vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và vũ khí tự chế nhằm góp phần làm giảm nguy cơ điều kiện dẫn đến phát sinh hành vi dùng vũ lực, vũ khí giải quyết mâu thuẫn.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Lập nhóm kín trên mạng xã hội để kêu gọi mang theo vũ khí đánh nhau.
Đây là hành vi phổ biến các đối tượng thanh thiếu niên thường sử dụng khi cần giải quyết mâu thuẫn.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn quận Sơn Trà xảy ra 5 vụ việc thanh thiếu niên sử dụng vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Để ngăn chặn vấn nạn này, lực lượng công an phường Nại Hiên Đông đã phối hợp với cán bộ khu dân cư.
Tuyên truyền cho các bậc phụ huynh có biện pháp giáo dục con em mình.
Cùng với đó, vận động các em tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, vũ khí tự chế.
Trong một lần đi chơi tại cầu Thuận Phước, tôi vô tình phát hiện được những vũ khí dưới bãi cỏ.
Nhận định đây là những vũ khí nguy hiểm của các đối tượng dùng để đánh nhau.
Nên tôi đã mang số vũ khí trên xe về giao nộp cho công an phường Nại Hiên Đông xử lý.
Bên cạnh công tác vận động tuyên truyền.
Công an phường Nại Hiên Đông thường xuyên tổ chức đợt kiểm tra các cơ sở cơ khí mua bán phế liệu trên địa bàn.
Nhằm vận động chủ cơ sở không sản xuất, chế tạo, mua bán vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, vũ khí tự chế.
Kịp thời tố giác với cơ quan công an khi phát hiện vụ việc gây dối đánh nhau có sử dụng vũ khí gây mất an ninh trật tự.
Qua cái công tác tuyên truyền của lực lượng công an trên địa bàn thành phố.
Hiện nay là có nhiều nhóm đối tượng nhỏ hay sử dụng hung khí, vũ khí tự tạo, tự chế tạo như gậy, gọc, dao, rựa.
Đánh nhau gây mất trật tự an toàn xã hội.
Riêng bản thân tôi và cơ sở tôi thì sẽ chấp hành tốt, không được chế tạo các vũ khí cho những thanh niên nhỏ đi đánh nhau, gây mất trật tự.
Công an phường đã tiến hành công tác vận động người dân phối hợp với các cán bộ cơ sở.
Để mà vận động các quần chúng nhân dân trên địa bàn để mà giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và vũ khí thô sơ thì.
Cái kết quả thực hiện được trong cái 2 ngày tổ chức ra quân thì đã là thu nhận và tiếp nhận là 80 cái loại vũ khí, vật liệu nổ công cụ thô sơ.
Nhưng chủ yếu tập trung vào là vũ khí thô sơ tự chế và dao phóng lợn.
Để thực hiện tốt cái mô hình hiệu quả này đảm bảo thì.
Trong cái chương trình kế hoạch đã tiến hành triển khai nhiều cái sự sáng tạo.
Như là có chương trình là tặng mũ bảo hiểm và quà cho người dân nhằm mục đích là nâng cao cái tình quân dân.
Cũng như là vận động người dân giao nộp tốt các loại vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và vũ khí thô sơ.
Với những nỗ lực của lực lượng công an nói chung và công an phường Nại Hiên Đông nói riêng.
Sẽ góp phần ổn định trật tự, an toàn xã hội, không để xảy ra các vụ việc nóng.
Ảnh hưởng đến thương hiệu thành phố đáng sống.
Đồng thời góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ.
Công an nhân dân gần dân, sát dân, vì nhân dân phục vụ.